Thưa quý vị, thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước có 22.676 trường hợp sẽ được cấp căn cước công dân trong đợt 2.
Bao gồm những người đủ 14 tuổi và tạm trú trên địa bàn.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong giao dịch dân sự, từ cuối tháng 9 vừa qua.
Công an thành phố Đồng Xoài đã khẩn trương xây dựng phương án thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân thích ứng trong tình hình mới.
Trong điều kiện dịch Covid 19 còn diễn biến khó lường.
Việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân được công an thành phố triển khai trên nguyên tắc phải an toàn phòng chống dịch.
Điểm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân ở nhà văn hóa khu phố 5 phường Tiến Thành.
Sau khi được công an phường tuyên truyền và thông báo, nhiều người dân đã đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Trước khi vào khu vực làm thủ tục, người dân được yêu cầu khai báo thông tin y tế.
Đo thân nhiệt và hướng dẫn thực hiện giữ khoảng cách theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Đoàn thanh niên và.
Lực lượng y tế phường được huy động để hỗ trợ công tác này.
Thành phố được nới lỏng giãn cách thì em được gọi lên làm căn cước công dân thì mình cũng ý thức được cái ý thức của mình là phải mang khẩu trang và sát khuẩn cồn khi đến nơi đông người. Trước đó, lực lượng công an cơ sở cũng đã có phương án tham mưu cho chính quyền huy động nhân lực và cơ sở vật chất.
Để phục vụ công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân một cách khoa học.
đảm bảo công tác
Công tác phòng chống dịch bệnh.
Công an phường Tiến Thành cũng tham mưu cho Ủy ban dân phường Tiến Thành.
Phối hợp với các ngành y tế và các hội đoàn thể.
Cũng như là các hệ thống chính trị là tuyên truyền biện pháp là phòng chống dịch 5K.
Trước khi đến làm căn cước công dân.
Và công an phường cũng đã lập kế hoạch, lập danh sách của từng người và từng khu phố.
Và từng giờ giấc của

Song song với việc tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Cán bộ chiến sĩ công an thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cũng phải đảm bảo điều kiện.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín, luôn đeo khẩu trang và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Việc tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cũng được công an thành phố triển khai theo nguyên tắc.
An toàn mới thu nhận.
Nhận phải an toàn. Công an thành phố Đồng Xoài cũng đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố Đồng Xoài.
Là phối hợp chặt chẽ với công an thành phố cũng như là chỉ đạo các ủy ban dân các xã phường.
Chỉ đạo lực lượng y tế, rồi các ban ngành đoàn thể phối hợp với lực lượng công an xã phường.
Tổ chức lực lượng tại các điểm cấp lưu động để hỗ trợ lực lượng công an trong cái việc là kê khai, khai báo y tế.
Cũng như là lập danh sách.
Việc triển khai thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân hiệu quả, nhanh chóng trên tinh thần thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 là giải pháp để đáp ứng nhu cầu cần thiết của người dân.
Khi trở lại trạng thái bình thường mới.
Qua đó góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu kép, vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Vừa phục hồi và phát triển kinh.